Nhằm bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng khẩn trương hoàn thiện thi công xây dựng công trình.
Đập tạm ngăn mặn trên sông Cẩm Lệ với tổng chi phí 14 tỷ đồng.
Theo dự kiến, công trình sẽ hoàn thành vào trước Tết Nguyên đán.
Góp phần chủ động ứng phó với tình huống nước nhiễm mặn có nguy cơ xảy ra trước Tết Nguyên đán.
Việc đắp đập tạm ngăn mặn tại sông Cẩm Lệ chỉ là công trình tạm thời.
Khi dự án mở rộng trạm bơm phòng mặn An Trạch, tuyến ống chuyển tải nước thô từ đập An Trạch.
Về nhà máy nước Cầu Đỏ và nhà máy nước Hòa Liên hoàn thành.
Thì tháo rỡ đập và trả lại nguyên trạng lòng sông ban đầu.
Lãnh đạo công ty Dawaco cho biết hiện các công suất của nhà máy nước đã có thể cung cấp tối đa.
Đến 348.000 m ba trên ngày, cao gấp 1,1 lần so với công suất đỉnh điểm trong mùa hè năm 2019.
Do đó, Dawaco sẽ cung cấp đủ nước sinh hoạt cho thành phố trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Nếu nước sông Cầu Đỏ bị nhiễm mặn nặng hơn 550 mg trên lít.